Giảng đường thông minh, ứng dụng thiết bị công nghệ giải pháp cùng với nội dung đa phương tiện vào giảng dạy.
Đang là một trong những hướng đi mới được ứng dụng tại nhiều trường đại học trên thế giới.
Tại Việt Nam, sau thành công tại thành phố Hồ Chí Minh thì mô hình này cũng đã được chính thức triển khai tại Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Trong mô hình giảng đường thông minh, bàn ghế được bố trí linh hoạt, dễ dàng.
Phân khu học nhóm hoặc tách rời từng cá nhân tùy theo yêu cầu của giờ học.
Các thiết bị hỗ trợ trong giảng đường bao gồm màn hình tương tác thông minh.
Kèm phần mềm quản lý giờ học, máy tính bảng, hệ thống internet.
Sự kết hợp giữa giảng đường thông minh với các trang thiết bị hiện đại và phương pháp học tập theo nhóm.
Là một thử nghiệm mới trong cách thức dạy và học tại trường đại học.
Giảng đường thông minh được kỳ vọng sẽ dần thay thế cho mô hình giảng đường truyền thống.
Với cách học cũ là truyền thụ kiến thức một chiều từ giảng viên đến sinh viên.
Đây cũng là nền tảng để sinh viên có cơ hội học tập chuyên tu tại nước ngoài.
Không cảm thấy lạ lẫm đối với mô hình học này, từ đó dễ dàng hòa nhập hơn trong môi trường giáo dục quốc tế.